Lực lượng chức năng thị xã Tân Uyên của tỉnh Bình Dương cho biết đơn vị đã liên tiếp phát hiện.
Và bắt giữ các ghe chở cát lậu trên sông Đồng Nai, đoạn chảy qua địa phận của xã Thạnh Hội, thị xã Tân Uyên.
Vào lúc 3 h 30 phút ngày 2 tháng 11, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an thị xã Tân Uyên.
Phối hợp với công an xã Thạnh Hội tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trực tự trên sông Đồng Nai.
Đến đoạn ấp Thanh Hiệp, xã Thạnh Hội thì phát hiện một ghe gỗ đang vận chuyển hơn 70 mét khối cát.
Có biểu hiện nghi vấn nên tổ công tác tiến hành kiểm tra.
Thời điểm kiểm tra, chủ phương tiện là Võ Văn Mười, sinh năm 1964, quê Tiền Giang.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh hợp pháp toàn bộ số cát trên.
Đồng thời khai nhận đã mua cát từ một số đối tượng bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Trước đó vào ngày 31 tháng 10, lực lượng công an địa phương cũng đã phát hiện tại khúc sông trên.
Ghe mang số hiệu SG 7564 vận chuyển hơn 15 mét khối cát do Lê Văn Dũng Em.
sinh năm 1977, quê Tiền Giang điều khiển, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số cát trên.
Hiện tổ công tác đã lập biên bản vi phạm, tạm giữ phương tiện và tan vật để xử lý.